Chiều nay, Chính phủ thảo luận về tình hình kinh tế xã hội tháng 2 và 2 tháng đầu năm 2023.
Tình hình thực hiện nghị quyết số 01 ngày 1 tháng 1 năm 2017 của Chính phủ về những nhiệm vụ.
Giải pháp chủ yếu chỉ đạo, điều hành, thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và dự toán.
Ngân sách nhà nước năm 2017, thảo luận về giải pháp trọng tâm thúc đẩy phát triển nông nghiệp công.
Nghệ cao, kế hoạch thực hiện quản lý sức khỏe người dân gắn với mục tiêu chăm sóc sức khỏe.
Và bảo hiểm y tế toàn dân. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì phiên họp.
Trong 2 tháng đầu năm 2017, các bộ ngành và địa phương đã tập trung tích cực triển khai.
Thực hiện nghiêm túc các nghị quyết của Quốc hội, nghị quyết số 01 ngày 1 tháng 1 năm 2017 của.
Chính phủ và chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, sản xuất nông nghiệp ổn định do thời tiết khá thuận lợi.
Không để xảy ra các dịch bệnh lớn. Chỉ số giá tiêu dùng tiếp tục được kiểm soát.
Du lịch tiếp tục đà tăng trưởng, số lượng khách quốc tế đến Việt Nam trong 2 tháng đầu năm tăng 33.
So với cùng kỳ năm 2016. Xuất nhập khẩu tăng cao so với cùng kỳ, thu hút vốn đầu tư trực tiếp nước.
Ngoài tăng. Bên cạnh những mặt tích cực trên, nền kinh tế nước ta còn nhiều khó khăn, thách thức.
Tăng trưởng sản xuất công nghiệp 2 tháng đầu năm thấp hơn nhiều so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó công nghiệp khai khoáng tiếp tục giảm sâu, âm 13,5%. Thu chi ngân sách đạt thấp hơn so với cùng kỳ.
giải ngân các nguồn nông nghiệp
Đầu tư công còn chậm, diện tích rừng bị thiệt hại còn lớn. Trong thời gian tới, các cấp.
Các ngành cần thực hiện nghiêm túc, quyết liệt và có hiệu quả các giải pháp chủ yếu đã đề ra trong.
Nghị quyết của Quốc hội, các nghị quyết của Chính phủ và chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Đặc biệt là nghị quyết số 01 của Chính phủ. Thủ tướng yêu cầu tiếp tục thực hiện các biện pháp.
Bảo đảm ổn định kinh tế vĩ mô và kiểm soát lạm phát, tiếp tục tháo gỡ các khó khăn cho doanh nghiệp.
Hỗ trợ doanh nghiệp phát triển. Các bộ ngành trung ương và địa phương tổ chức thực hiện tốt các.
Quy định tại Nghị quyết số 19 2017 và Nghị quyết số 35 của Chính phủ. Bộ Kế hoạch và Đầu tư nghiên.
Cứu xây dựng đề án giảm chi phí đầu vào cho đầu tư, sản xuất kinh doanh để nâng cao năng lực cạnh.
Tranh của toàn nền kinh tế. Thực hiện đồng bộ các giải pháp cơ cấu lại nền kinh tế, thúc đẩy sản xuất.
Kinh doanh trong tất cả các ngành, lĩnh vực nông nghiệp, công nghiệp, xây dựng và dịch vụ, đẩy nhanh.
Tiến độ giải ngân kế hoạch vốn đầu tư công năm 2017 ngay từ những tháng đầu năm, đồng thời khẩn trương.
Và rà soát hoàn thiện phương án phân bổ kế hoạch vốn đầu tư công trung hạn, tổ chức tốt hội nghị cấp cao APEC 2017.